Hoàng Trí xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Bình Thuận.
Vừa khám xét căn biệt thự ven sông của một người có tên là Nguyễn Văn Thảo.
Tên thường gọi là Thảo Lụi. Động thái này nằm trong chuyên án do cơ quan.
Cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận thụ lý.
Theo đó, hàng trăm cảnh sát thuộc các lực lượng Cục Cảnh sát Hình sự.
Công an tỉnh Bình Thuận, Cảnh sát cơ động, Công an thành phố Phan Thiết.
Tiến hành phong tỏa, khám xét ngôi nhà nằm ven dòng kênh thuộc địa bàn.
Phường Xuân An, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Căn nhà này do người có tên Nguyễn Văn Thảo biệt danh Thảo Lụi làm chủ.
Thông tin bước đầu, Nguyễn Văn Thảo và những người liên quan bị điều tra.
Về hành vi bảo kê các hoạt động kinh doanh bất động sản trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra.